Thưa quý vị, Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân là một trong những hoạt động truyền thống và có ý nghĩa quan trọng của lực lượng Công an Nhân dân.
Được Bộ Công an phối hợp với Đài Truyền hình Việt Nam tổ chức.
Đã sẵn sàng cho kỳ liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022.
Chiều nay, Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức họp báo để thông tin chi tiết về sự kiện lần này.
Thiếu tướng Tiến sĩ Đỗ Triệu Phong, Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân chủ trì buổi họp báo.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân là đơn vị thường trực tổ chức liên hoan.
Cục đã chủ động tham mưu lãnh đạo Bộ Công an ban hành quyết định về tổ chức Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 năm 2022.
Tại thành phố Cần Thơ từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 10 và thành lập ban tổ chức liên hoan.
Với tiêu chí chuyên nghiệp, hiệu quả, thân thiện, liên hoan dự kiến sẽ đón tiếp gần 800 đại biểu là cán bộ chiến sĩ, phóng viên.
Biên tập viên, người dẫn chương trình trong và ngoài lực lượng công an nhân dân.

Rất là thân thiện, rất là mến khách đối với người dân cả nước cũng như khách du lịch nước ngoài. Thì qua đó, qua các hoạt động của liên hoan tuyên truyền về lực lượng công an, nhưng qua đó cũng góp phần lan tỏa để cho cái du lịch rồi cái kinh tế xã hội của vùng miền Tây thêm phát triển. Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 có nhiều nội dung thi, bao gồm tác phẩm báo chí về đề tài an ninh trật tự.
Tác phẩm nghệ thuật và chương trình chuyên biệt. Chuyên mục an ninh trật tự phát trên đài phát thanh truyền hình địa phương.
Thi phát thanh viên người dẫn chương trình và các tác phẩm thuộc thể loại phát thanh về đề tài an ninh trật tự.
Ban tổ chức sẽ lựa chọn những tác phẩm xuất sắc nhất để trao ba hạng mục giải thưởng: giải vàng, giải bạc và bằng khen.
Bên cạnh hoạt động tranh giải các tác phẩm báo chí, liên hoan lần này còn có nhiều hoạt động đặc biệt và ý nghĩa như dâng hương tại đền thờ Vua Hùng.
Triển lãm ảnh của lực lượng báo chí Công an Nhân dân các kỳ liên hoan, hội thảo về sản xuất và phân phối các nội dung nghe nhìn trong thời đại 4.
Với sự trình bày của các diễn giả hàng đầu trong giới truyền thông và marketing công nghệ số.
Tới cái hội thảo này, chúng tôi muốn nhấn mạnh đến việc là dùng công nghệ số, trí tuệ nhân tạo vào sản xuất.
Phân phối các nội dung nghe nhìn.
Thì cái hội thảo này chúng tôi đã mời đến là những cái chuyên gia hàng đầu thuộc nhiều lĩnh vực.
Trong đó thì quan trọng nhất là những cái người mà là chuyên gia nắm trong tay những cái kiến thức nền tảng rất vững vàng và có những kinh nghiệm thực chiến.
Lễ khai mạc Liên hoan truyền hình phát thanh Công an Nhân dân lần thứ 13 sẽ diễn ra vào 20 h ngày 12 tháng 10.
Lễ bế mạc vào 20 h ngày 16 tháng 10 tại hội trường lớn Đại học Cần Thơ được tường thuật trực tiếp trên kênh truyền hình.
Công an Nhân dân INTV và Đài Phát thanh Truyền hình thành phố Cần Thơ.